Chiều ngày 28 tháng 12, Văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã có văn bản khẩn gửi cho Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố.
Và Ủy ban Nhân dân các quận huyện, thành phố Thủ Đức về việc xử lý nghiêm việc bé gái 8 tuổi bị bạo hành tử vong.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo Công an thành phố phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương điều tra làm rõ sự việc, xử lý nghiêm các cá nhân có liên quan đến vụ việc.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục theo dõi, phối hợp, hướng dẫn Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh thực hiện hỗ trợ, can thiệp, trợ giúp.
Theo quy định tại Nghị định 56/2017 quy định chi tiết một số điều của luật trẻ em.
Đồng thời theo dõi tiến độ xử lý vụ việc, tổng hợp báo cáo theo quy định.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban nhân dân quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về công tác bảo vệ, chăm sóc, phòng chống bạo lực.
Xâm hại đối với trẻ em, không để xảy ra vụ việc bạo lực trẻ em tương tự trên địa bàn.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, quê Gia Lai.
về tội hành hạ người khác theo điều một trăm bốn mươi bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm sở đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy